Từ cuối tháng 6 đến nay, tại một số tỉnh miền núi phía Bắc có mưa lớn cục bộ, lũ quét, sạt lở đất, gây thiệt hại lớn về người, tài sản, sạt lở công trình cơ sở hạ tầng giao thông thủy lợi, ảnh hưởng đến sản xuất và sinh hoạt của nhân dân.
Theo dự báo, khu vực này còn tiếp tục xảy ra mưa lớn cục bộ, nguy cơ xảy ra sạt lở đất, lũ quét là rất cao.
Để giảm thiểu thiệt hại do mưa lũ gây ra, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã yêu cầu các tỉnh miền núi phía Bắc chủ động ra soát lực lượng, hoàn thiện các phương án chỉ đạo, kịch bản ứng phó với mưa lũ, tổ chức kiểm tra công tác bảo đảm an toàn hồ đập, nhất là các hồ sung yếu đang thi công.
Các tỉnh thành phố có các biện pháp ứng cứu, sơ tán người dân đến nơi an toàn khi có tình huống nguy hiểm xảy ra.